Cử tri Pháp đã chính thức bước vào cuộc bỏ phiếu vòng 2, cũng là vòng quyết định để chọn ra tổng thống mới lãnh đạo nước Pháp trong 5 năm tới.
Đây được coi là cuộc bầu cử gay cấn nhất từ trước tới nay trong lịch sử nước Pháp. Và kết quả của nó sẽ không chỉ tác động tới tình hình bên trong biên giới của nền kinh tế lớn thứ hai châu Âu mà là cả Liên minh châu EU. Gần 67.000 điểm bỏ phiếu trên toàn nước Pháp bắt đầu mở cửa từ 13 giờ hôm nay theo giờ Hà Nội để đón hơn 45 triệu cử tri đủ tiêu chuẩn đi bỏ phiếu. Hơn 50.000 cảnh sát đã được huy động cùng nhiều biện pháp tăng cường đã được triển khai để bảo đảm an ninh cho cuộc bầu cử quan trọng này. Ngay trong ngày hôm
tuy nhiên phần nhiều là do bản thân bà le pen đã có những điều chỉnh làm mềm mỏng hơn chính sách và cải thiện hình ảnh của phe cực hữu
Nguyên nhân một phần là do cử tri đã không còn mặn mà với các chính trị gia truyền thống, hứa hẹn nhiều nhưng thực hiện được rất ít. Tuy nhiên, phần nhiều là do bản thân bà Le Pen đã có những điều chỉnh làm mềm mỏng hơn chính sách và cải thiện hình ảnh của phe cực hữu. Ý tưởng của Mặt trận Quốc gia không hẳn xấu khi họ đã có một đại diện đi vào vòng đấu cuối cùng. Tôi nghĩ rằng chúng ta cần trao cho họ một cơ hội.
Trong khi đó, kết quả thăm dò mới nhất cho thấy ông Macron nhận được 62% số ý kiến ủng hộ.
Chủ trương của ông xây dựng một nước Pháp cởi mở với khả năng cạnh tranh cao hơn, hội nhập sâu hơn với EU.
Đã được chính giới Pháp ủng hộ.
Nhiều ứng cử viên thất bại ở vòng 1 đã kêu gọi cử tri dồn phiếu cho ông Macron.
Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng phần đông cử tri lựa chọn ông Macron là để ngăn chặn bà Le Pen, chứ không phải thực sự ủng hộ ứng cử viên trẻ tuổi nhất từ trước tới nay này.
Tuy nhiên, kết quả các cuộc thăm dò chỉ mang tính tham khảo và diễn biến trong ngày tới hứa hẹn nhiều bất ngờ, thậm chí có thể đảo ngược tình hình bởi còn rất đông cử tri Pháp không đưa ra ý kiến.
Cuộc đua vào Điện Élysée sẽ gay cấn đến phút cuối cùng trong bối cảnh chính trị nước Pháp đã thay đổi và tương lai mối quan hệ của Pháp với Liên minh châu Âu đang đứng trước thách thức lớn.